Với hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn, Nguyễn Văn Hải trú tại phường Phú Hậu.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Khoảng 7 giờ ngày 21 tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Hải điều khiển xe mô tô SH1 đến tiệm vàng.
Minh Đức, số 227 đường Trần Hưng Đạo, tp Huế để hỏi mua một sợi dây chuyền vàng.
Sau khi chủ cửa hàng đưa dây chuyền vàng 4,6 chỉ cho Hải thì Hải nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc và đến 20 giờ cùng ngày.
Thì làm rõ và tạm giữ hình sự đối với Hải.